Vào 8 giờ sáng nay ngày 18 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang vừa đưa ra xét xử vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Để nâng điểm cho hàng loạt thí sinh trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh này.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 2 ngày.
Vụ án gian lận thi cử này có 5 bị cáo, trong đó hai bị cáo là Nguyễn Thanh Hoài và Vũ Trọng Lương.
Cựu trưởng và phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Bị xét xử về tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ theo điều 356 Bộ luật hình sự.
Trước phiên xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang đã gửi giấy triệu tập 177 người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Nhưng chỉ có 55 người vắng mặt, có đơn xin xét xử vắng mặt 60 người và vắng mặt không lý do 62 người.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hoãn phiên tòa và đề nghị hội đồng xét xử triệu tập thêm hai người làm chứng.
Là bà Vũ Thị Kim Trung, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông chuyên Hà Giang và bà Tống Thị Phương, cô ruột của bị cáo Vũ Trọng Lương.
Phiên tòa dự kiến sẽ được mở lại vào ngày 14, 15 và 16 tháng 10 năm 2015.